theo đó có bốn hộ gia đình trong thôn được hỗ trợ vốn để cải tạo nâng cấp nhà ở mua sắm chân ga gối đệm

bước đầu mang lại hiệu quả kinh tế ổn định cho người dân trong thôn
Của gia đình là đã thấy đỡ nhiều. Bình thường thì một ngày một năm cũng chắc là sẽ được tầm 20 triệu. Xã Thông Nguyên được chọn là xã điểm của huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang trong thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Ngay từ khi bắt đầu triển khai, Đảng ủy xã đã xác định muốn thực hiện chương trình thành công thì phải bắt đầu từ xây dựng đường giao thông nông thôn.
Định hướng đúng kết hợp với cách làm hiệu quả, phù hợp với điều kiện địa phương, Thông Nguyên đã trở thành xã đầu tiên của huyện cán đích nông thôn mới vào năm 2000.
Phong trào xây dựng nông thôn mới được triển khai ở 13 trên 13 thôn bản, được bà con nhân dân đồng tình hưởng ứng thực hiện.
Kết quả trong 5 năm thực hiện làm đường giao thông nông thôn, xã Thông Nguyên đã nâng cấp 24 km đường từ 2,5 m lên 4,8 m, bê tông hóa hơn 41 km đường giao thông các loại.
Đến nay 13 trên 13 thôn đã có đường nhựa, đường bê tông đến trung tâm thôn.
Đây là tiền đề để địa phương này tiếp tục triển khai xây dựng các tiêu chí nông thôn mới nâng cao.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Đối với xã Thông Nguyên là nếu mà nói về tiêu chí đạt nông thôn mới là 19 tiêu chí đã đạt.
Nhưng năm 2020 21 là chúng tôi phải phấn đấu đạt cái tiêu chí nông thôn mới nâng cao.
Hiện nay là có 7 tiêu chí chúng tôi xác định cần phải nâng cao.
Năm 2019, 20 là chúng tôi thực hiện ba cái tiêu chí quan trọng nhất.
Đó là tiêu chí thu nhập và tiêu chí giao thông và tiêu chí môi trường.
Cái tiêu chí này chúng tôi xác định làm trước.
Đến nay, xã Thông Nguyên đã hoàn thành cơ bản 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Đời sống nhân dân được cải thiện đáng kể.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2019 đạt hơn 30 triệu đồng một người một năm.
Từ 32% hộ nghèo năm 2010 đến năm 2015, số hộ nghèo đã giảm xuống chỉ còn 2,9.
Địa phương này xác định xây dựng nông thôn mới gắn với lợi thế du lịch ruộng bậc thang.
Là một trong những hướng đi chính.
Chúng tôi cũng xác định tới này là chúng tôi phải chỉ rõ ra là hộ nào là nuôi con gì.
Và hộ nào trồng con gì.
Ở đây thì xã cũng đang phát triển mạnh, khá mạnh về cái du lịch.
Tiến tới chúng tôi tiếp tục nghiên cứu và cho nhân dân đi học tập ở khắp nơi về.
Để làm sao là chúng ta thôn xã tổ chức thực hiện và nâng cao cái thu nhập cho người dân.
Vâng, hiện tại trên địa bàn xã thì có 13 hộ.
Đã làm homestay. Xã thì xác định rằng trong thời gian tới chúng tôi tiếp tục mở rộng.
Và kèm theo đó là chúng tôi phải quảng bá được cái hình ảnh.
Quảng bá được cái sản phẩm của địa phương để làm sao khách khắp trên thế giới người ta biết và người ta sẽ đến.
Thông Nguyên là xã thứ hai về đích nông thôn mới của huyện Hoàng Su Phì.
Địa phương này cũng được coi là điểm sáng trong xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hà Giang.
Xác định mục tiêu phù hợp với năng lực thực tế của từng xã.
Có những điều chỉnh về cách làm.
Cơ chế chính sách để bảo đảm thực sự vai trò chủ thể của người dân nông thôn và cộng đồng.
Hỗ trợ giảm nghèo bền vững trong xây dựng nông thôn mới.
Đây chính là hướng đi xuyên suốt của địa phương vùng địa đầu của Tổ quốc.
Khi bắt đầu triển khai chương trình xây dựng nông thôn mới.
Mức thu nhập bình quân đầu người ở Hà Giang mới chỉ đạt 9,6 triệu đồng một năm.
Để khắc phục xuất phát điểm thấp này, chính quyền địa phương đã triển khai các nghị quyết.
Quyết định đánh giá lại hiện trạng nông nghiệp nông thôn.
Kiện toàn bộ máy ban chỉ đạo chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Và ban hành bộ tiêu chí xã đạt chuẩn nông thôn mới của tỉnh.
Ngoài việc phân chia thành ba vùng khác nhau là vùng cao phía Bắc, vùng cao phía Tây và vùng núi thấp.
Tỉnh Hà Giang còn bổ sung thêm 9 chỉ tiêu liên quan đến các tiêu chí nhà ở dân cư.
Hình thức tổ chức sản xuất, giáo dục, y tế, văn hóa và môi trường.
Và mỗi địa phương lại có cách làm riêng, sáng tạo và hiệu quả.
Nếu như năm 2010, Hà Giang là tỉnh có kết cấu hạ tầng kém.
Hệ thống đường giao thông trục thôn, liên thôn chủ yếu là đường đất, đường dân sinh.
Thì sau 10 năm, hệ thống cơ sở hạ tầng đã được thay đổi khi mà tỉnh tập trung nguồn lực.
Để thực hiện những tiêu chí này.
Trong giai đoạn 2010-2015, địa phương này đã nâng cấp và làm mới được 1.512 km đường giao thông nông thôn.
Làm mới và cải tạo được 670 công trình thủy lợi, đầu tư cải tạo 508 công trình lưới điện.
Cho 3.514 hộ.
Giai đoạn 2016-2020, tỉnh ban hành quyết định số 114 phê duyệt đề án hỗ trợ xi măng.
Để đầu tư hạ tầng nông thôn và xây dựng nông thôn mới theo cơ chế nhà nước và nhân dân cùng làm.
đến năm hai nghìn hai mươi
Đề án được thực hiện từ năm 2017 đến năm 2020 với khối lượng 1 triệu tấn xi măng.
Theo đó, trong 2 năm, Hà Giang đã làm được trên 1.800 km đường giao thông nông thôn.
Xây dựng nông thôn mới thì người dân cũng đồng tình về cái hiến đất cho mặt đường.
Đường này thì không có cái đền bù thì cơ bản là nhân dân cũng nhất trí theo chủ trương của nhà nước và thôn bản.
Đến nay, 100% số xã đã có đường ô tô.
Thôn bản có đường dân sinh đến trung tâm.
Với nhiều địa phương, khối lượng công trình này là không lớn.
Thế nhưng với một tỉnh có điều kiện kinh tế xã hội còn khó khăn và địa hình phức tạp như Hà Giang.
Thì đó là cả một kỳ tích.
Bởi để làm được 1 km đường bê tông, người dân phải bỏ công sức, tiền của gấp 3 đến 5 lần nơi khác.
Và dù đất sản xuất phải tận dụng từng hốc đá bậc thang.
Nhưng người dân đã hiến hơn 2,5 triệu mét vuông đất, đóng góp gần 2,9 triệu ngày công lao động.
Thì từ cái ngày tôi thấy là có cái chương trình gọi là nông thôn mới là tôi thấy là.
có ba năm trăm mười bốn hộ dân được đầu tư cải tạo

cơ sở vật chất đã được xây dựng kiên cố
514 hộ dân được đầu tư cải tạo, 100% trụ sở xã đã được xây dựng kiên cố.
Cơ sở vật chất trường học các cấp trên địa bàn các xã được quan tâm đầu tư xây dựng.
Cơ bản đáp ứng được yêu cầu dạy và học.
Năm 2018, Hà Giang còn thực hiện chương trình thắp sáng đường làng để xây dựng những nông thôn mới kiểu mẫu.
Đây là tiêu chí mềm và được ví như tiêu chí thứ 20 trong xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, tỉnh Hà Giang đã huy động được gần 590 tỷ đồng cho xây dựng nông thôn mới.
Trong đó vốn xã hội hóa đạt khoảng 65 tỷ đồng.
6 tháng đầu năm 2019, toàn tỉnh đã hoàn thành
Km đường bê tông mà mới được 75 km đường đất đá.
Và sửa chữa nâng cấp mở rộng hơn 226 km đường.
Trong năm nay, Hà Giang đặt mục tiêu tiếp tục duy trì và nâng cao chất lượng tiêu chí.
Đối với 38 xã đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Phần đầu có thêm 5 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nâng tổng số xã đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2020 là 43 xã.
Mục tiêu của cái khóa tới này thì nông thôn mới vẫn là cái mà phải được ưu tiên hàng đầu.
Và vẫn phải tập trung cho cái nâng cao đời sống của nhân dân.
Nâng cao thu nhập người dân, xóa đói giảm nghèo, gắn với xóa đói giảm nghèo.
Về mặt số lượng thì sẽ cố gắng phấn đấu độ khoảng 50 xã trở lên.
Đủ tiêu chí thì mới công nhận, chứ không đủ tiêu chí, thiếu một hoặc nửa tiêu chí cũng không công nhận.
Đấy là cách làm cho nó có chất lượng.
Cái thứ hai vẫn phải tập trung cho cái sản xuất hàng hóa của người dân.
Và cái sản xuất hàng hóa này là cái sản xuất hàng hóa.
Rất đặc thù.
Trước mắt chúng tôi sẽ tập trung vào ba sản phẩm chính.
Đó là mật ong, đó là cam và đó là cái gạo chất lượng cao.
Nhắm đến thị trường trong và ngoài tỉnh.
So với các tỉnh trong khu vực, Hà Giang đang đứng vị trí thứ 9.
Trong 14 tỉnh miền núi phía Bắc về số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Chương trình xây dựng nông thôn mới đã và đang thực sự trở thành mục tiêu chung.
Tạo thành phong trào thi đua sôi nổi của các cơ quan đơn vị.
Và của toàn thể nhân dân trong tỉnh Hà Giang.
Đó cũng chính là nền tảng quan trọng tạo nên thành công bước đầu.
Và trong giai đoạn tiếp theo của quá trình xây dựng nông thôn mới.
Vùng địa đầu Tổ quốc.
Cải xoăn có màu xanh đậm hoặc tím.
Các lá không thẳng như rau khác.
Mà xoăn và xếp nếp vào nhau.
Chính vì thế cải xoăn có họ gần như bắp cải.
Nó được xem như có họ gần với bắp cải hơn hầu hết các loại rau trồng khác.
Cải xoăn là một loại rau chuyên trồng ở vùng ôn đới.
Trong một thời gian dài, cải xoăn làm điên đảo biết bao bà nội trợ Mỹ.
Vì hình dáng xoăn tít lạ lùng và công dụng thần kỳ của cải xoăn cho sức khỏe.
Nhưng ở Việt Nam, cái tên cải xoăn còn tương đối lạ và mới mẻ.
Mặc dù cải xoăn đã xuất hiện từ rất sớm trong văn hóa Hy Lạp và La Mã.
Nhưng nó vẫn là một loài cây trồng thương mại thuộc nhóm thiểu số ở các nước ôn đới.
Mãi cho đến những năm gần đây, cải xoăn là một giống cây ưa thời tiết mát mẻ.
Thích hợp trồng vào mùa thu hoặc những vùng có khí hậu lạnh, xấp xỉ khoảng 21 độ C.
Dù vậy, những vùng có nhiệt độ nóng hơn vẫn có thể áp dụng cách trồng cải xoăn.
Tuy nhiên cải sẽ có vị đắng hơn.
Đất trồng cải xoăn cần được làm kỹ, tơi xốp và có độ pH.
Từ 5,5 đến 6,8, có thể bón lót với vôi rồi phơi ải từ 7 đến 10 ngày trước.
Khi gieo trồng hạt giống để xử lý các mầm bệnh có trong đất.
Có thể mua đất sẵn hoặc tiến hành trộn đất với phân bò hoai mục, phân gà.
Phân trùn quế, vỏ trấu, sơ dừa, than bùn, mùn hữu cơ.
Cải xoăn có rất nhiều loại, có loại được phân biệt bằng màu sắc.
Có loại được phân biệt bằng giá trị dinh dưỡng.
Và dù là loại cải xoăn nào thì đó cũng sẽ là nguồn thực phẩm giàu vitamin.
Chất xơ và chất khoáng có lợi cho cơ thể.
Cải xoăn được đánh giá là một trong những loại rau có giá trị dinh dưỡng cao.
Mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Loại rau này có đặc tính chống lão hóa, ngừa ung thư, kháng viêm, giảm cholesterol.
Giảm cân, tốt cho xương và răng, tăng cường hệ thống miễn dịch.
Theo nghiên cứu khoa học, cải xoăn có chứa rất nhiều vitamin A, C, K và các khoáng chất tự nhiên.
Con người không tổng hợp được như mangan, magie, phốt pho, kali, natri, axit folic.